Toàn giao thông cũng như vẫn phải nâng cao phòng chống dịch bệnh, không chủ quan, lơ là. Thưa quý vị và các bạn, trong những ngày này là khoảng thời gian mà nhiều chiếc tàu đánh bắt cá cập bờ sau chuyến ra khơi đầu năm.
Lộc biển của chuyến đi đầu tiên trong năm mới khiến cho nhiều ngư dân rất phấn khởi và kỳ vọng về một năm đánh bắt thành công.
Sau đây là ghi nhận tại âu thuyền và cảng cá lớn nhất tại miền Trung.
Âu thuyền và cảng cá Thọ Quang, thành phố Đà Nẵng.
Từ 11 giờ đến 14 giờ, các chuyến tàu liên tục cập bến để bốc dỡ cá.
Trở về sau chuyến đánh bắt ngắn ngày.
Ngư dân của tàu cá này hết sức vui mừng vì đã thu được 8 tấn hải sản các loại. 8 tấn này mà nếu mà tính ra.
Không phải tàu nào ra khơi đánh bắt cũng đạt được sản lượng như mong muốn.
Thế nhưng dù ít hay nhiều thì bà con đều phấn khởi vì chuyến đánh bắt đầu năm mới thời tiết thuận lợi và đã có lộc biển.
Đặc biệt, niềm vui với người dân là giá hải sản thời điểm ra Tết cao hơn trong năm.
Mặc dù là đi thời gian ngắn vì tranh thủ cái sau Tết này thì cái giá hải sản nó cao hơn so bình thường, cho nên cái họ cũng tranh thủ cái thời gian họ rút ngắn xuống biển để vì tranh thủ cái giá cao để mà họ tiêu thụ, họ bán nhanh.
Mặc dù đi ngắn nhưng mà sản lượng trung bình mỗi chiếc cũng khoảng 4 đến 5 tấn trên một chiếc tàu. Và cái giá thì cũng có tăng so với lại ngày thường cũng như so với lại cái trung bình của nhiều năm.
Hầu hết các tàu sau khi bán hải sản, chỉ sau một ngày lại tiếp nhiên liệu để tiếp tục ra khơi.
Ban quản lý âu thuyền và cảng cá Thọ Quang cho biết.
thời điểm ra tết từ ngày mười phút đến ngày mười phút
Tháng Giêng âm lịch đến nay, bình quân mỗi ngày có từ 45 đến 50 tàu cá ra vào cảng.
Tàu vô đúng 11 giờ ngày 2 phải không? Ngày 2, đúng 11 giờ ngày 2 bắn cá, tranh thủ bắn cá. Ngày trưa ngày 2 và đêm ngày 3. Ngày 3 có thể lấy đá, thời tiết thuận lợi nên có thể lấy đá vươn khơi đi tiếp.
Không khí nhộn nhịp tại âu thuyền và cảng cá.
Lớn nhất miền Trung sau những chuyến đi biển đầu năm, hứa hẹn cho một năm ra khơi thuận buồm xuôi gió để ngư dân yên tâm vươn khơi bám biển.
Thưa quý vị và các bạn, Kết nối trái tim, đây là chương trình do ngành nông nghiệp của tỉnh Hải Dương phát động với mục đích ban đầu đó là để quyên góp hỗ trợ các vùng bị phong tỏa.
Về lương thực, thực phẩm và các nhu yếu phẩm cần thiết.
Đặc biệt là rau củ quả tươi hàng ngày, đồng thời thu mua hỗ trợ một phần rau vụ đông tại các vùng cách ly khi mà đến thời kỳ thu hoạch mà không có người giúp.
Sau một tháng thì chương trình đã hỗ trợ lương thực thực phẩm hàng ngày cho hơn 4.900 hộ khó khăn trong cả tỉnh, gần 18.000 công nhân tại các khu nhà trọ trong vùng cách ly y tế.
Và câu chuyện ý nghĩa về chương trình kết nối trái tim trong mùa dịch cũng sẽ kết thúc chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Ngay trong ngày đầu triển khai, chương trình Kết nối trái tim đã nhận được sự ủng hộ nhiệt thành từ các tổ chức cá nhân với số tiền 100 triệu đồng. Ngoài ra, chương trình còn kết nối tiêu thụ lương thực, thực phẩm, nhu yếu phẩm thiết yếu cho nông dân với số lượng vài chục tấn. Đến nay, tổng số kinh phí và hàng